các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Ra khi người tham gia giao thông đi trên những đoạn đường có băng tuyết. Phó Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, Chủ tịch Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia yêu cầu Bộ Giao thông Vận tải chỉ đạo việc lắp các biển báo tạm thời để cảnh báo người tham gia giao thông.
Ban hành hướng dẫn tạm thời để đảm bảo giao thông trong điều kiện mặt đường có băng tuyết.
Phó Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc yêu cầu Bộ Giao thông Vận tải chỉ đạo Tổng cục Đường bộ Việt Nam, Sở Giao thông Vận tải các tỉnh, thành phố khẩn trương tiến hành kiểm tra.
Giả soát điều kiện an toàn giao thông các tuyến đường bộ, lắp các biển cảnh báo giảm tốc độ, cảnh báo đoạn đường có băng tuyết, trơn trượt.
Bố trí lực lượng và phương tiện để xử lý băng tuyết trên mặt đường, hướng dẫn nhắc nhở người điều khiển phương tiện duy trì khoảng cách an toàn, bật đèn chiếu sáng.
Ban hành hướng dẫn tạm thời về đảm bảo giao thông trong điều kiện mặt đường có băng tuyết, các quy tắc tham gia giao thông an toàn trong điều kiện có tuyết rơi hoặc mặt đường có băng tuyết phủ.
Các nguyên tắc đảm bảo an toàn kỹ thuật phương tiện khi tham gia giao thông trong điều kiện khí hậu lạnh, mặt đường có băng tuyết phủ.
Trước tình trạng nhiều lái xe của các doanh nghiệp, đặc biệt là doanh nghiệp kinh doanh vận tải khách vi phạm tốc độ, Sở Giao thông Vận tải Quảng Ngãi đã phê bình trực tiếp các đơn vị kinh doanh vận tải bằng xe ô tô vi phạm, đồng thời yêu cầu chấn chỉnh ngay vấn đề này.
Sở Giao thông Vận tải Quảng Ngãi nghiêm túc phê bình một số công ty vận tải không thường xuyên cập nhật.
Theo dõi các thông tin từ thiết bị giám sát hành trình để kịp thời ngăn chặn xử lý lái xe vi phạm về tốc độ gây ảnh hưởng đến trật tự an toàn giao thông.
Đồng thời yêu cầu tất cả các đơn vị kinh doanh vận tải hành khách bằng xe ô tô phải tiếp tục tăng cường công tác phổ biến, giáo dục pháp luật về trật tự an toàn giao thông cho đội ngũ lái xe, nhân viên phục vụ trên xe.
Đối với lái xe chạy xe hợp đồng, yêu cầu lái xe chấp hành nghiêm các quy định của pháp luật về đảm bảo an toàn giao thông.
Công an tỉnh Gia Lai đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam bà Lưu Thị Thanh Tùng, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại Một Thành Tùng Phát, địa chỉ 131 đường Hai Bà Trưng, thành phố Pleiku, Gia Lai để điều tra về hành vi trốn thuế.
Sau khi thông qua quyết định khám xét nơi ở của bà Tùng, lực lượng chức năng đã thu giữ một số tài liệu liên quan đến hoạt động kinh doanh của công ty.
tại thời điểm kiểm tra kế toán của công ty vắng mặt bà tùng đã đặt tài liệu liên quan đến hoạt động kinh doanh của công ty
Trình được chứng từ, sổ kê khai hàng hóa hợp pháp.
Được biết, công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại một thành viên Tùng Phát hoạt động kinh doanh từ năm 2007, chuyên mua bán các mặt hàng bánh kẹo, hàng hóa nông sản tại Gia Lai với số lượng lớn.
Theo điều tra ban đầu, số tiền trốn thuế của công ty Tùng Phát khoảng 6 tỷ đồng. Cơ quan công an đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Sau nhiều ngày xét xử và nghị án, ngày hôm nay Tòa án Nhân dân tỉnh Nghệ An tuyên phạt đối tượng Trần Lê Đức, trú tại quận Tây Hồ, thành phố Hà Nội và 7 đối tượng có liên quan về hành vi lừa dối khách hàng và truy cập bất hợp pháp vào thiết bị số của người khác.
Trước đó, Công an Nghệ An đã phát hiện bắt quả tang hàng chục trạm kinh doanh xăng dầu sử dụng chip điện tử để lừa dối bớt xén của khách hàng.
Bình quân cứ 100 lít xăng dầu bán ra, các khách hàng bị móc túi từ 4 đến 11 lít.
Đức là đối tượng sản xuất IC điện tử và đã bán hàng chục chiếc IC cho Nguyễn Sơn Hải là giám đốc công ty cổ phần thiết bị xây lắp xăng dầu Trường Hải.
Từ đó Hải cấu kết và bán lại cho nhiều đối tượng khác để lắp vào nhiều cây xăng để ăn bớt của khách hàng, thu lợi bất chính.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt Trần Lê Đức 24 tháng tù, phạt 30 triệu, Nguyễn Sơn Hải 24 tháng tù cho hưởng án treo, phạt 40 triệu.
Sáu đối tượng còn lại, mỗi đối tượng 7 tháng đến 18 tháng tù nhưng cho hưởng án treo.
Thưa quý vị, liên tục trong 2 ngày qua, tại Bệnh viện Bạch Mai, Viện Tim mạch Bạch Mai, Viện Lão khoa Trung ương tiếp nhận và điều trị nhiều người già và trẻ em nhập viện do mắc các bệnh về đường hô hấp, đau xương khớp gia tăng.
Tại khoa nhi của Bệnh viện Bạch Mai, trong 2 ngày nay, số lượng bệnh nhi đến khám tại khoa tăng từ 5% đến 10% so với những ngày trước đó.
Mỗi ngày khoa tiếp nhận từ 250 đến 300 trẻ đến khám, chủ yếu mắc các bệnh về đường hô hấp, ho, sốt, viêm phổi, viêm phế quản.
Nguyên nhân là thời tiết Hà Nội lạnh đột ngột, kèm theo mưa phùn gió bấc, tạo điều kiện thuận lợi cho virus nhiễm khuẩn đường hô hấp phát triển gây bệnh.
Để chủ động phòng chống dịch cúm gia cầm trên địa bàn, không để dịch bệnh tiếp tục bùng phát lây lan trên diện rộng, ảnh hưởng đến người chăn nuôi, đặc biệt là dịp trước, trong và sau Tết Nguyên đán Bính Thân năm 2000.
Ủy ban nhân dân huyện Sơn Tịnh, Quảng Ngãi đã tập trung triển khai kịp thời các biện pháp cấp bách về phòng chống dịch bệnh cúm gia cầm.
Tổ chức thực hiện công tác vệ sinh, tiêu độc khử trùng môi trường chăn nuôi trong toàn thôn Trà Bình, xã Tịnh Trà và thôn Hà Nhai Bắc, xã Tịnh Hà nhằm tiêu diệt mầm bệnh, không để dịch bệnh phát sinh gây thiệt hại cho chăn nuôi.
Tăng cường kiểm tra kiểm soát tình hình mua bán, vận chuyển gia cầm và sản phẩm ra vào vùng dịch, kiên quyết xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm theo quy định của pháp luật.
Những thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin nhanh 120 giây. Mời quý vị và các bạn tiếp tục theo dõi các chương trình của chúng tôi.